Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Yên Phong.
Vừa phá chuyên án bắt quả tang Trần Minh Đức, trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 184 gam ma túy tổng hợp.
Một xe ô tô và một điện thoại di động.
Cùng ngày, tại quán karaoke New Star thuộc xã Châu Phong, huyện Quế Võ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Quế Võ.
Bắt quả tang Trịnh Hùng Cường và Lê Thị Niên cùng chú tại huyện Quế Võ.
Về hành vi mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra hai phòng hát, cơ quan công an phát hiện có 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Và 6 khách hát, thu giữ ma túy và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 11 đối tượng dương tính với ma túy.